Do thiếu tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định đi cướp ngân hàng. Ngày 17 tháng 11, Đức chuẩn bị quần áo, túi xách rồi mượn xe máy của người quen đi xuống thành phố Vũng Tàu và đem gửi.
Sau đó thuê một chiếc xe khác gỡ bỏ biển số đi về thị xã Bến Cát.
Trưa ngày 18 tháng 11, Đức đến ngân hàng SHB phường Tân Định, đi vào sảnh, bất ngờ rút súng đe dọa nhân viên để cướp tiền.
Tuy nhiên, khi chưa kịp lấy tiền thì bị bảo vệ ngân hàng phát hiện chi hô.
Thế vậy Đức bỏ chạy thoát thân. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Biết cây mai của một người dân trị giá hơn 50 triệu đồng, Nguyễn Thanh Tùng, chú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Đã rủ thêm hai đối tượng là Lâm Văn Tròn và Nguyễn Văn Hận, chú cùng địa phương đi nhổ trộm.
Ba đối tượng đã bị công an huyện U Minh Thượng bắt tạm giam.
Tùng là đối tượng làm thuê nhổ gốc mai cho anh Huỳnh Phước Nhí.
Giữa tháng 9 năm 2020, Tùng cùng anh Nhí đến nhà ông Trịnh Nam Quang ở xã An Minh Bắc, huyện U Minh Thượng.
Để hỏi mua một cây mai vàng với giá 50 triệu đồng.
Nhưng ông Quang không bán.
Khi về nhà, Tùng rủ Tròn và Hận đi nhổ trộm gốc mai của ông Quang.
Khoảng giờ ngày 27 tháng 9 năm 2020, cả ba lẻn vào nhà ông Quang dùng dụng cụ để nhổ gốc mai.
Và trở đến xã Bình An, huyện Châu Thành đem cất giấu, bán được 32 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài cá nhân.
Đến ngày 1 tháng 10 năm 2020 thì cả ba bị cơ quan công an bắt giữ.
Một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra tại thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Khiến cho nhiều phương tiện, cơ sở kinh doanh bị thiêu rụi.
Rất may là không có thiệt hại về người, tuy nhiên ước tính thiệt hại ban đầu là khoảng 10 tỷ đồng.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được người dân mô tả lại là do chập điện từ một hộ kinh doanh hạt nhựa trên địa bàn.
Sau đó ngọn lửa bùng phát cháy lan sang các hộ bên cạnh.
Khi phát hiện vụ cháy, hộ kinh doanh này không có mặt ở nhà.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã điều 10 xe cứu hỏa cùng nhiều phương tiện chữa cháy khác nhanh chóng đến để tham gia dập lửa.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Theo thống kê ban đầu, vụ hỏa hoạn khiến 6 ngôi nhà, đồng thời là cơ sở kinh doanh bị thiệt hại nghiêm trọng.
Hai ô tô và nhiều hàng hóa tài sản có giá trị bị ngọn lửa thiêu rụi.
Nguyên nhân chính thức của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.